Theo Nghị định sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 25/2011 NDCP do Bộ Thông tin và Truyền thông đang xây dựng, dù mới đưa vào thực hiện để tăng tính chính xác của thông tin thuê bao di động, song quy định chụp ảnh chủ thuê bao có thể sớm bị bãi bỏ.
Theo kết quả rà soát, đánh giá đến thời điểm này cho thấy để đảm bảo thông tin thuê bao là chính xác thì nhất thiết phải có việc đối soát giữa thông tin thuê bao do doanh nghiệp viễn thông thu thập với cơ sở dữ liệu thông tin nhân thân đáng tin cậy của cơ quan nhà nước có trách nhiệm.
Tuy nhiên, hiện tại nước ta chưa có hệ thống cơ sở dữ liệu căn cước công dân điện tử để kết nối, đối soát, dẫn tới việc các doanh nghiệp viễn thông thật sự không có cơ sở để đối soát, chứng minh thông tin thuê bao là chính xác hay không.
Vì vậy, việc chụp ảnh bổ sung ảnh chụp thật sự không mang lại ý nghĩa trong công tác quản lý, do vậy thực sự cần xem xét bãi bỏ quy định này.